Năm năm, một khoảng thời gian thật dài kể từ chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Nhưng những chiến tích của cuộc chiến vẫn còn đó như một chứng nhân lịch sử mà mỗi khi du khách đến tham quan thành phố Điện Biên đều không thể bỏ qua.
Đó cũng chính là những hình ảnh làm sống lại những trang sử hào hùng để những thế hệ mai sau.
Những người chưa từng biết đến chiến tranh thêm trân trọng và gìn giữ truyền thống quý báu của cha anh.
Trận tiến công cứ điểm đồi A1 là một trong những trận đánh oanh liệt nhất của quân và dân ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Vì có vị trí quan trọng nên thực dân Pháp phòng ngự rất kỹ lưỡng.
Do vậy trong đợt tiến công lần một, ta đã phát động 4 đợt tiến công liên tục mà cũng chỉ chiếm được một nửa đồi.
Ta đã phải bí mật đào một đường hầm, đặt khối thuốc nổ nặng 960 kg và cho điểm hỏa vào đêm ngày sáu tháng 5 năm 1954.
Vụ nổ đã thổi bay lô cốt địch phía trên, gây chấn động toàn tuyến phòng thủ của địch trên đồi A1.
Qua 39 ngày đêm chiến đấu ác liệt, đến sáng bảy tháng 5 năm 1954, ta đã làm chủ hoàn toàn cứ điểm A1.
Năm năm trôi qua, chiến tích oanh liệt vẫn còn đó, nhưng đến nay đã có một diện mạo khác điểm tô cho khu di tích.
Căn hầm của Đờ Cát nằm ở trung tâm lòng chảo Điện Biên Phủ.
Trong chiến dịch, hầm là phòng làm việc và nghỉ ngơi của Bộ Chỉ huy Tập đoàn Cứ điểm Điện Biên Phủ.
Đúng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 5 năm 1954, đồng chí Tạ Quốc Luật.
Đại đội trưởng đại đội 360, Trung đoàn 209, Đại đoàn 312 dẫn đầu đơn vị chiếm hầm Đờ Cát.
Bắt toàn bộ bộ chỉ huy tập đoàn cứ điểm ra hàng, kết thúc chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Tôi rất xúc động khi mà được đến đây nhìn thấy thực tế. Ngày xưa thì có được học cái hầm Đờ Cát này ở cấp 1 ấy, nhưng mà những cái đấy chỉ là mình học trong lý thuyết thôi, còn là chưa đến tận nơi. Hôm nay là mới được đến đây để xem tận mắt và thấy là một sự lịch sử của mình rất là hào hùng.
Nhiều năm nay, chiến tích của chiến dịch Điện Biên Phủ đã và luôn là di tích lịch sử quý giá của tỉnh Điện Biên.
Thu hút đông đảo nhân dân cả nước cũng như du khách quốc tế.
Chúng ta đến với di tích, đến với bảo tàng, đến với các văn hóa, cơ sở văn hóa lịch.
Và cách mạng thì thông qua chúng ta coi như đấy là môi trường trực quan để cấy vào lòng người.
Cái tình cảm biết ơn, cái đạo lý như nguồn.
Và một khi đã có thái độ biết ơn, có tình cảm với nguồn thì mỗi người phấn đấu rèn luyện.
Để góp phần xây dựng đất nước ta, nhân dân ta có được cuộc sống hạnh phúc hơn.
Giữa Điện Biên Phủ, ở vị trí cao nhất, trang trọng nhất là tượng đài chiến thắng.
Tượng đài là biểu tượng cho sự thắng lợi của chính nghĩa, biểu tượng cho sức mạnh.
Sự đoàn kết, lòng gan dạ và sẵn sàng hy sinh.
Để bảo vệ Tổ quốc của dân tộc Việt Nam. Ý nghĩa đó tiếp tục là mạch nguồn nuôi dưỡng.
Mỗi người con Việt Nam hôm nay và mai sau.